Bên hành lang Quốc hội, nhiều đại biểu Quốc hội cho rằng Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng được bầu giữ chức vụ Chủ tịch nước là mong mỏi của cử tri, người dân và đại biểu Quốc hội.
Đồng thời kỳ vọng và tin tưởng với trọng trách mới, cương vị mới, Tổng Bí thư sẽ hoàn thành tốt nhiệm vụ mà Đảng, Nhà nước và Quốc hội giao. Quyết liệt trong công tác để làm thế nào mà tôi đánh giá rất cao đến thời điểm này.
Từ các mặt công tác như là ví dụ như trong quyết liệt trong công tác kiến thiết để xây dựng đưa ra để phát triển kinh tế đất nước và xây dựng nền quốc phòng về phát triển kinh tế văn hóa xã hội.
Đặc biệt là trong công tác phòng chống tham nhũng, quan tâm đến cái vấn đề an sinh xã hội.
Với vai trò một đồng chí Tổng Bí thư như vậy thì tôi tin rằng là và nhân dân cũng tin rằng đồng chí tiếp tục đảm nhận thêm trọng trách là đồng chí Chủ tịch nước nữa.
Thì tin rằng cái sự điều hành, cái sự nhất quán này đồng chí cũng sẽ đẩy mạnh hơn, phát huy nhiều hơn nữa.
Với khả năng của mình trong cái trọng trách được Quốc hội.
Có thể nói rằng là cái lễ tuyên thệ hôm nay rất là xúc động và rất là ấn tượng đối với tất cả các đại biểu.
Với cái lời thề, với cái tâm sự của Chủ tịch nước thì tôi rất hy vọng thời gian tới.
Chủ tịch nước sẽ có những biện pháp chỉ đạo được lòng dân, đưa đất nước vượt qua những khó khăn thách thức.
Và phát triển bền vững.
Tôi kỳ vọng là Chủ tịch nước sẽ đưa cái nền kinh tế đất nước phát triển ngang tầm với các nước.
Và đồng thời cũng đảm bảo cái cuộc sống của người dân ngày càng được tốt hơn.